Hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng, nền nhiệt toàn miền Bắc sẽ tăng nhanh theo thời gian.
Đến 10 giờ sáng, mức nhiệt nhiều nơi ở Bắc Bộ đã tăng cao tới 32, 34 độ.
Khoảng 11 mười hai giờ thì có tới 2 phần 3 khu vực Bắc Bộ có nhiệt độ cao trên 35 độ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phố trên toàn miền Bắc phổ biến trong khoảng là từ 35 đến 37 độ.
Những nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay Hòa Bình, nhiệt độ cao 38 độ.
Thủ đô Hà Nội ngày hôm nay nóng sẽ xuất hiện từ sớm, ngay từ 11 giờ đã xảy ra nắng nóng cao với mức nhiệt là 35 độ.
Và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ sấp xỉ 39 độ, trời nóng gắt.
Với miền Trung, nắng nóng đã bước sang ngày thứ tư liên tiếp nhưng nóng gắt mới chỉ thực sự bắt đầu.
Ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, vùng nóng miền Trung sẽ mở rộng hơn xuống phía Nam.
Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến phần phía bắc của tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Riêng đối với những nơi như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay Nam Đông, nhiệt độ cao trên 38 độ.
Và cục bộ có những điểm nhiệt độ cao tới 40 độ, trời nắng nóng gai gắt.
Ở phía Nam lúc này cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trời đang có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Nam Bộ mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 33 đến 35 độ.
Sau mười hai giờ trưa, dưới tác động của gió mùa Tây Nam, ở khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Đến 13 15 giờ chiều, mây đối lưu mở rộng sang khu vực miền Đông và tác động tới cả khu vực Tây Nguyên.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh nên cần đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Trên biển, ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển phía Tây, khu vực biển từ Cà Mau trở vào cho đến Kiên Giang.
Bao gồm các đảo Phú Quốc, Thổ Chu cũng như là vùng biển Vịnh Thái Lan.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam đều là những vùng có mưa rào và rông mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lúc xoáy và gió giật.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

mới để digi